Lễ đón chính thức do Chủ tịch nước Trần Đại Quang chủ trì.
Đây là lần đầu tiên ông Hollande đến Việt Nam.
Chuyến thăm của ông là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của một tổng thống Pháp trong 12 năm qua.
Sau lễ đón, hai nguyên thủ quốc gia tiến hành hội đàm.
Đánh giá cao ý nghĩa của chuyến thăm đối với quan hệ hai nước.
Khẳng định mong muốn chuyến thăm sẽ thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí đánh giá quan hệ Việt Nam Pháp đang phát triển tích cực trên mọi lĩnh vực.
Và khẳng định quyết tâm chung đưa đối tác chiến lược Việt Nam Pháp hướng tới một tầm nhìn hợp tác dài hạn.
Đáp ứng lợi ích và quan tâm chung của hai nước.
Hai bên thống nhất tăng cường trao đổi tiếp xúc ở các cấp, nhất là cấp cao.
Đồng thời phát huy vai trò của các cơ chế điều phối, chỉ đạo hợp tác song phương.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định hợp tác kinh tế tiếp tục là trụ cột ưu tiên trong quan hệ song phương.
Cần tăng cường hợp tác trong các dự án trọng điểm về cơ sở hạ tầng, năng lượng, hàng không, y tế, dược phẩm, môi trường, nông nghiệp và chế biến thực phẩm.
Tổng thống Pháp khẳng định cam kết của Pháp duy trì ODA cho Việt Nam.
Hai bên sẽ tiếp tục tạo môi trường thuận lợi cho các doanh nghiệp hai nước hợp tác, đầu tư và kinh doanh.
Hướng tới xây dựng các mối quan hệ đối tác trên cơ sở hai bên cùng có lợi.
Việt Nam đã mời Pháp tham dự triển lãm quốc tế công nghiệp thực phẩm Việt Nam hai nghìn.
Việt Nam Food Expo với tư cách là khách mời danh dự.
Hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy hợp tác khoa học công nghệ giữa Việt Nam và Pháp.
Chú trọng lĩnh vực năng lượng tái tạo, ứng dụng vệ tinh, đồng thời tăng cường hợp tác văn hóa du lịch.
Đẩy mạnh hợp tác giáo dục đào tạo.
Hai bên sẽ tạo điều kiện cho sinh viên Việt Nam sang Pháp học tập, nghiên cứu.
Phối hợp phát triển Đại học Khoa học và Công nghệ Hà Nội trở thành trường đại học đẳng cấp quốc tế.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí hợp tác chặt chẽ, bảo đảm thành công của hội nghị hợp tác giữa các địa phương Việt Nam và Pháp lần thứ 10.
Sẽ diễn ra từ ngày 14 tới ngày 16 tháng 9 tới tại thành phố Cần Thơ.
Hai bên cũng nhất trí thúc đẩy hợp tác quốc phòng.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác quốc phòng, trong đó có việc triển khai đối thoại chiến lược về quốc phòng.
Hợp tác trang thiết bị quân y, thăm viếng tàu quân sự.
Pháp hỗ trợ Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, hợp tác về các vấn đề an ninh trên biển và trên không.
Việt Nam và Pháp sẽ tăng cường phối hợp tại các diễn đàn đa phương như Liên Hợp Quốc, ASEAN, EU, ASEM, Pháp ngữ.
Tiếp tục ủng hộ lẫn nhau nhằm phát triển quan hệ của Pháp với châu Á Thái Bình Dương.
Và tăng cường hợp tác giữa Việt Nam với Liên minh châu Âu.
Việt Nam đánh giá cao vai trò của Pháp trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu sau thành công của hội nghị các bên.
Tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu lần thứ 21, COP21 tại Paris.
Hai nước sẽ thắt chặt hợp tác trong ứng phó với thách thức toàn cầu, đặc biệt là ứng phó với biến đổi khí hậu.
Trao đổi các văn kiện, thỏa thuận hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực tương trợ tư pháp, dẫn độ, hợp tác tư pháp.
Đào tạo cán bộ nông nghiệp, giảng dạy tiếng Pháp, ứng phó với biến đổi khí hậu, cung cấp máy bay chở khách Airbus, viễn thông, vệ tinh, phát triển hạ tầng.